Kính chào quý vị và các bạn đang lắng nghe podcast của báo Sức khỏe và Đời Sống.
Tháng 6 là thời điểm học sinh các cấp bước vào kỳ nghỉ hè sau 9 tháng miệt mài học hành ở trường lớp.
Và đây cũng là thời điểm mà nhiều phụ huynh đang lo lắng không biết gửi con ở đâu trong khi bố mẹ vẫn phải đi làm.
Tham khảo ý kiến một số phụ huynh có con đang học tiểu học ở Hà Nội.
Hầu hết bố mẹ đều băn khoăn khi con được nghỉ mà chưa biết nhờ ai trông giúp.
Có một số bạn về quê với ông bà mấy tháng hè, số còn lại tiếp tục đi học.
Học ở đây chủ yếu là để quản lý trẻ.
Để quản lý các con an toàn đã khó, giúp con có kỳ nghỉ hè vui chơi giải trí thú vị và bổ ích lại càng khó hơn.
Tại các gia đình, bố mẹ phải đi làm cũng không có điều kiện thuê người trông nom chăm sóc.
Nên rất lo lắng về vấn đề an toàn thương tích cho trẻ khi còn ở nhà một mình.
Chưa kể ở thành phố, không gian nhà cửa chật hẹp.
Thiếu sân chơi, những đứa trẻ nhốt mình trong nhà làm bạn với bốn bức tường và thiết bị điện tử.
Việc lũ trẻ nghỉ hè, lớn lo đằng lớn, bé lo đằng bé.
Nhỏ thì cơm nước thế nào buổi trưa cho con, đi làm mà mau mau chóng chóng, chưa chạy về cơm nước.
Còn lớn thì có thể tự chơi, nhưng lại lo chúng ở nhà bật mạng lên, bạn bè đàn đúm.
Là còn chưa kể mùa hè nóng nực, điều hòa bật 24 trên 7, tiền điện tháng nào cũng cao ngất.
Rồi cháy nổ an toàn.
Con ru rú ở nhà cũng sợ, mà cho ra đường cũng hãi hơn.
Lúc nào cha mẹ cũng thấp thỏm lo lắng.
Về chủ đề con làm gì khi nghỉ hè, tiến sĩ Vũ Thị Minh Huyền đã chia sẻ trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Thời gian nghỉ hè của mỗi trường là khác nhau, có trường nghỉ 3 tháng, có trường nghỉ 2 tháng.
Nhưng dù thời gian nghỉ hè của con là 2 hay 3 tháng.
Thì tôi cũng lựa chọn cho con gái về quê chơi với ông bà ít nhất một tháng.
Tiến sĩ Huyền cho rằng, tôi nghĩ cho con về quê nghỉ hè.
Có rất nhiều lợi ích.
Thứ nhất, sau nhiều tháng học tập với nhiều áp lực.
Nên khoảng thời gian nghỉ hè, con được về quê nghỉ ngơi, vui chơi thỏa thích.
Ở quê con được hòa mình với thiên nhiên, được thoải mái chạy nhảy, thỏa sức vui đùa.
Được tận hưởng nhiều điều thú vị nơi làng quê mà thành phố không thể có được.
Thứ hai, bố mẹ không phải lo lắng vì con dán mắt vào TV, điện thoại hay iPad.
Để xem YouTube, TikTok hay phim ảnh độc hại.
Thứ ba là cơ hội để con yêu quê hương nguồn cội, biết.
Quan tâm thương yêu ông bà, từ đó xây đắp nên những tình cảm gia đình bền chặt.
Những tình cảm gắn bó của người thân, những trò chơi ở làng quê.
Sẽ là những ký ức của tuổi thơ theo con suốt một cuộc đời.
Và thứ tư, đây cũng là cơ hội giúp con biết quan sát, tiếp xúc thực tế.
Làm quen với đồng ruộng, biết thế nào là cảnh mò cua bắt ốc.
Chăn trâu cắt cỏ mà con chỉ biết trong sách vở.
Đó cũng chính là bài học thực tế cũng như vốn kiến thức bổ ích.
Mà con có được, thu thập được trong.
Nhờ những chuyến về quê mà những bài văn tại cánh đồng lúa.
Làng quê hay con trâu con bò của các con đúng với thực tế hơn.
Không cần đọc các bài văn mẫu.
Sự trải nghiệm từ thực tế đã giúp con có những câu văn vừa chân thực.
Mộc mạc nhưng cũng thật sinh động và uyển chuyển.
Còn gửi gắm vào đó những tình cảm thân thương trong trẻo của một đứa trẻ.
Mà nếu không được tận mắt, được sống và trải nghiệm.
Thì chắc chắn con không thể viết những bài văn ý nghĩa được.
Thứ năm, đây là cách để đầu óc con được thoải mái.
Hoàn toàn không còn chịu nhiều áp lực với chuyện thi cử hay điểm số ở trường, ở lớp.
Sau khi con nghỉ hè một tháng ở quê, tôi cho con học thêm các lớp năng khiếu.
Như múa, nhảy, đàn piano hay bơi ở trung tâm bồi dưỡng văn hóa.
Để tăng cường phát triển thể chất của con cũng như trang bị kỹ năng sống cần thiết.
Việc kết hợp học tập, vui chơi hợp lý trong dịp hè.
Giúp con có một kỳ nghỉ nhiều trải nghiệm và phát triển thêm các kỹ năng.
Hay đơn giản hơn là cho con làm việc nhà trong mấy tháng nghỉ hè.
Như đi chợ nấu cơm, lau nhà, giặt quần áo, đổ rác, tưới cây.
Từ đó tạo cho con tính tự lập, biết quan tâm và giúp đỡ người khác.
Đan xen với các hoạt động cho con trải nghiệm hè ở quê.
Hay tham gia các khóa học kỹ năng sống, học năng khiếu, học bơi.
Các trại hè tiếng Anh hay các khóa huấn luyện quân đội.
Bố mẹ hãy cùng con sắp xếp thời khóa biểu học tập phù hợp với thời lượng cố định.
Có thể là thời khóa biểu tuần, tháng.
Hay thời khóa biểu trong ngày.
Điều này giúp con phát triển tư duy tốt hơn.
Có thói quen học tập vui chơi khoa học.
Ít mắc tâm lý ngại, lười học sau một thời gian dài.
Bên cạnh đó, phụ huynh cũng nên rèn thói quen đọc sách cho con trong hè.
Như một cách để con trải nghiệm nhiều kiến thức mới.
Việc này sẽ giúp con có thêm vốn từ, ngôn ngữ.
Rèn luyện kỹ năng đọc hiểu, ghi nhớ và phát triển khả năng tư duy.
Đây là một cách hiệu quả giúp các con vừa học vừa chơi với tâm lý thoải mái.
Mỗi gia đình có một hoàn cảnh khác nhau.
Cũng có gia đình không có quê để về vì ông bà nội ngoại đều ở thành phố.
Hay có gia đình ông bà sức khỏe yếu, không thể lo cho con cháu.
Thì bố mẹ không thể gửi con về quê cả tháng như vậy.
Chỉ có thể đăng ký cho con học hè ở trường.
Hoặc đi trại hè suốt thời gian nghỉ để bố mẹ còn đi làm.
Với học sinh trung học phổ thông, trung học cơ sở.
Thì cha mẹ thường cho con đến các trung tâm bồi dưỡng văn hóa uy tín.
Để bồi dưỡng, ôn tập kiến thức.
Trong khi đó, các em bậc mầm non, tiểu học.
Lại được đến những trung tâm ngoại ngữ dạy kỹ năng sống.
Hoặc theo học kỳ 3 tại trường với hình thức trao dồi kỹ năng sống.
Hoạt động trải nghiệm và sinh hoạt câu lạc bộ văn thể Mỹ.
Dù lựa chọn con ở quê với ông bà trong mấy tháng hè.
Hay con ở lại thành phố thì các bậc phụ huynh cần hết sức quan tâm.
Để cho con có một kỳ nghỉ hè đầy đủ ý nghĩa và đảm bảo an toàn.
Sử dụng mùa hè đúng cách để trẻ có trải nghiệm trọn vẹn.
Nhiều kỷ niệm là việc đáng để suy nghĩ và lựa chọn.
Hy vọng các bậc phụ huynh có thể tìm hiểu, cân nhắc.
Lựa chọn cho con chương trình phù hợp để con vừa có điều kiện phát triển.
Về thể chất tinh thần cũng như vừa đảm bảo được sự an toàn cần thiết.
Và có một mùa hè ý nghĩa.
Ngoài ra, một trong số hoạt động hè mà các con rất thích.
Có thể kể đến việc đi du lịch.
Việc dành một quãng thời gian tổ chức đi du lịch cùng cả gia đình.
Sẽ giúp thắt chặt tình cảm của từng thành viên trong gia đình.
Giúp thoát khỏi hoàn toàn nhịp sống gấp gáp thường nhật.
Hơn nữa, qua chuyến đi này, trẻ sẽ được khám phá về thiên nhiên.
Con người, nâng cao vốn hiểu biết của mình, thực hành các kỹ năng sống.
Đã được học tại trường ngay trong chuyến đi.
Hoặc một phương pháp khác cũng hay không kém.
Đó là khoảng 5 đến 10 gia đình, có thể là bạn học phổ thông.
Hay bạn cùng công ty, hay các phụ huynh có con học cùng lớp.
Chúng ta có thể lên một chương trình mùa hè với nhau.
Có thể sử dụng địa điểm luân phiên của từng nhà một.
Hay sử dụng một nhà cố định.
Mỗi phụ huynh có thể là một chuyên gia.
Hãy xung phong lần lượt từng người xin nghỉ.
Để chăm sóc con của những người còn lại.
Có rất nhiều điều bạn có thể thay bố mẹ các con lắng nghe.
Chia sẻ hay trò chuyện với con.
Mỗi phụ huynh đều có cả kho đồ chơi.
Cả kho những câu chuyện để nói cùng lũ trẻ, chơi cùng trẻ.
Có thể là tuổi thơ của bạn.
Có thể là công việc hay có thể là chuyện ngày xưa.
Mà cô chú đã có tình yêu đầu tiên như thế nào.
Hết một vòng cha mẹ.
Thì có thể là những ngày lũ trẻ tự quản nhau.
Bằng những dự án cha mẹ giao cho.
Như một ngày làm giám đốc xưởng làm bánh.
Hay một dự án văn hóa đọc.
Hay những chuỗi phim theo chủ đề.
Xem xong sẽ cùng nhau bàn luận.
Nếu vẫn chưa đủ.
Thì có thể thuê những chuyên gia ở bên ngoài về dạy.
Đôi khi chỉ là những việc rất đơn giản.
Lũ trẻ cần được trang bị những kỹ năng sinh tồn, thoát hiểm.
Hay đơn giản làm city tour thăm các bảo tàng, di tích.
Có thể tổng kết mùa hè.
Bằng một chuyến du lịch đi.
Chơi xa cho tất cả các gia đình.
Nhiều phụ huynh đã áp dụng chiêu thức này.
Và đã có những mùa hè đáng nhớ cho các con.
Tôi hiểu sự bận bịu và mưu sinh của các cha mẹ.
Và tôi cũng vậy.
Con cái được nghỉ hè.
Nhưng cha mẹ vẫn phải đi làm.
Nhưng nếu chúng ta nhốt con trong cả một mùa hè.
Thì có lẽ thật lãng phí.
Mà nếu suốt ngày bắt con đi học.
Đủ các trường lớp khóa học.
Cũng không phải là một cách hay.
Vẫn mong rằng cha mẹ có thể để tâm nhiều hơn một chút.
Mỗi dịp hè của con.
bằng việc giải thích
Dựng cho con một thời gian biểu lành mạnh.
Đi tập thể dục cùng con mỗi sáng.
Lên lịch mỗi ngày cho con với những công việc cụ thể.
Bao gồm cả tiêu chí đánh giá hoàn thành công việc.
Tạo ra những mục tiêu.
Để các con và gia đình thực hiện.
Như viết một cuốn sách, tự học một ngoại ngữ.
Hay lên kế hoạch du lịch cho cả nhà.
Khám phá những nơi mới lạ.
Con có thể dùng internet.
Nhưng có thời gian nhất định.
Cha mẹ có thể kiểm soát thời gian sử dụng internet của con.
Bằng nhiều công cụ trên mạng có sẵn.
Giúp cho con học cách tự lập.
Và tìm thấy những niềm vui.
Tự thân, không phụ thuộc vào.
Mạng mẽo hay công nghệ.
Cha mẹ có thể biến mùa hè.
Thanh mua trưởng thành của con.
Hãy tặng cho con nhiều hơn nữa những lời khen.
Mỗi khi con hoàn thành nhiệm vụ.
Giúp con học cách chịu trách nhiệm.
Bằng việc giao quyền cho con nhiều hơn nữa.
Giữ kết nối với con, dù chỉ bằng điện thoại.
Khi bạn đang đi làm hay tan làm sớm hơn.
Để về nhà cùng con nấu nướng.
Và cuối cùng, chúc các cha mẹ.
Có thể biến mùa hè trở nên giá trị hơn.
Cùng với con nhé.